Đêm ngày hôm qua 31 tháng 12, ngày cuối cùng của năm 2013.
Người dân trên cả nước đã nô nức tràn ra đường để chờ đón các chương trình đếm ngược Countdown Party.
Hay tập trung ở những tuyến phố chính để cùng nhau chào đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Sau đây thì mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi hòa mình vào một không khí rộn ràng.
Sôi động của bữa tiệc cuối năm tại thủ đô Hà Nội.
Từ hơn 19 h ngày 31 tháng 12, trên những tuyến phố lớn dẫn vào Hồ Hoàn Kiếm.
Hàng vạn người dân thủ đô đã bắt đầu đổ về để vui chơi, thưởng thức các chương trình nghệ thuật cộng đồng.
Và chờ đón thời khắc giao thừa.
Không khí tươi vui của ngày cuối cùng trong năm 2018 đã khiến cho cả khu vực trung tâm thành phố.
Trở nên vô cùng náo nhiệt và sôi động.
Mình đi từ 8 giờ sáng, từ 8 giờ tối thì đi ra đây thì rất là vui.
Thì đang ngồi đây đợi đón giao thừa. Cảm giác rất là vui nhộn đấy, không khí rất là nóng.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam.
Không khí đêm giao thừa ở Việt Nam thực sự rất tuyệt vời.
Đặc biệt là cách mà các bạn tổ chức những lễ hội âm nhạc và cùng nhau đếm ngược chúc mừng năm mới.
Không khí đêm giao thừa ở Việt Nam không khác nhiều lắm so với ở đất nước chúng tôi.
Mọi người cùng nhau tụ họp, tổ chức những bữa tiệc.
Cùng nhau đếm ngược thời khắc giao thừa và chúc mừng năm mới, thật tuyệt vời.
Tách ra khỏi không khí sôi động của những bữa tiệc âm nhạc.
Các con phố đi bộ là điểm đến tuyệt vời.
Để nhiều người dân cùng với gia đình, bạn bè, người thân đếm ngược khoảnh khắc bước sang năm mới. Gia đình em thì thường đầu tiên là lên phố đi bộ, đi quanh một vòng trước, sau đó đi tìm địa điểm ăn, rồi cuối cùng quay về đây để tham gia vào lễ hội đếm ngược. Lễ hội tham gia bắt đầu vào lúc nửa đêm, lúc 12 giờ, thời khắc chuyển giao.
Trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Có thể nói, người dân thủ đô đã được mãn nhãn với các lễ hội.
Cùng nhau chia sẻ niềm vui hân hoan, phấn khởi, chuẩn bị cho một năm mới đầy sức sống.